Những năm trước đây trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, tình trạng ngư dân đánh bắt thủy hải sản bằng thuốc nổ và buôn bán thuốc nổ có nhiều diễn biến phức tạp.
Các đối tượng buôn bán thuốc nổ thường sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi để qua mặt lực lượng chức năng.
Trước thực trạng trên, các lực lượng chức năng ở tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp để ngăn chặn tình trạng buôn bán vận chuyển thuốc nổ trên địa bàn.
mỗi tháng ba lượt năm lượt và có lúc mười lượt cán bộ chiến sĩ đồn biển quảng trị tổ chức tuần tra kiểm soát và tuyên truyền cho các ngư dân đánh bắt trên vùng biển quảng trị về vấn đề khai thác thủy hải sản theo đúng quy định của nhà nước